Thông tin cập nhật về cơn bão số 12.
Vào hồi 16 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão còn cách bờ biển các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km đi vào đất liền các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến mười 6 h ngày mười tháng mười một, vị trí trung tâm vùng áp thấp trên khu vực đất liền Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất giảm xuống dưới cấp 6.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận có mưa bão, biển động rất mạnh.
Trên đất liền các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Vùng ven biển cấp 8, giật cấp 10.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.